Hiệu quả đốt cháy mỡ bụng với 5 loại trà giàu chất chống oxy hóa.
Giảm cân là một việc khó, nhưng việc giảm mỡ quanh bụng còn là một thách thức lớn hơn.
Đó là bởi vì hầu hết mỡ bụng khác với mỡ xung quanh phần còn lại của cơ thể.
Phần lớn mỡ bụng được gọi là mỡ nội tạng, nằm sâu hơn các loại mỡ khác trong cơ thể và nằm xung quanh các cơ quan trong ổ bụng của bạn.
Điều này làm cho mỡ bụng nguy hiểm hơn các chất béo khác trong cơ thể.
Vì mang quá nhiều chất béo, dẫn đến tăng nguy cơ mắc các bệnh như bệnh tim mạch hoặc đái tháo đường.
Không có loại thực phẩm hoặc đồ uống nào có thể đánh bại mỡ bụng.
Nhưng một số loại có chứa các hợp chất, vitamin và chất dinh dưỡng mà nghiên cứu đã chỉ ra rằng.
Có thể hỗ trợ giảm mỡ bụng như một phần của chế độ ăn uống cân bằng.
Một số loại trà có tác dụng giảm mỡ bụng do chứa nhiều chất chống oxy hóa và hợp chất thực vật khác nhau.
Có liên quan đến nhiều lợi ích sức khỏe, một số trong đó là giúp giảm mỡ bụng.
1. Trà xanh giúp đốt cháy mỡ bụng.
Trà xanh là một trong những loại trà đáng chú ý nhất để đốt cháy mỡ bụng.
Theo một nghiên cứu năm 2022 được công bố trên tạp chí quốc tế về nghiên cứu môi trường và sức khỏe cộng đồng Hoa Kỳ.
Những người tham gia tiêu thụ một lượng lớn trà xanh, từ 4 cốc trở lên mỗi ngày.
Có nguy cơ béo bụng thấp hơn 44% so với những người tham gia không uống trà xanh.
Một nghiên cứu năm 2008 cho thấy những người tham gia béo phì thường xuyên uống trà xanh.
Giảm trọng lượng cơ thể tổng thể nhiều hơn những người tham gia không uống chút nào.
Một nghiên cứu khác vào năm 2009 được công bố trên tạp chí Dinh dưỡng Hoa Kỳ.
Cho thấy rằng tiêu thụ catechin, một chất chống oxy hóa có trong lá trà xanh.
Có thể giúp giảm mỡ bụng khi kết hợp với tập thể dục.
Nghiên cứu cũng chỉ ra rằng hầu hết các đặc tính giảm cân của trà xanh là do giàu polyphenol.
Và một nhóm nhỏ của các polyphenol này được gọi là catechin.
Có liên quan đến việc tăng tốc độ trao đổi chất.
2. Trà ô long có tác dụng giảm mỡ bụng.
Một loại trà khác đã được chứng minh là có tác dụng giảm mỡ bụng là trà ô long.
Trà ô long có nguồn gốc từ cùng loại lá trà của trà xanh và trà đen.
Nhưng bị oxy hóa một phần.
Trong khi trà xanh không bị oxy hóa, còn trà đen trải qua quá trình oxy hóa hoàn toàn.
Trà ô long được làm bằng cách phơi lá dưới ánh nắng mặt trời cho đến khi chúng héo và cuộn tròn.
Nghiên cứu cho thấy, trà ô long cũng chứa polyphenol có liên quan đến quá trình trao đổi chất nhanh hơn và giảm mỡ bụng.
Một nghiên cứu trên động vật được công bố trên tạp chí Dinh dưỡng Hoa Kỳ cho thấy.
Các polyphenol trong trà xanh, đen và ô long đều có khả năng giúp giảm mô mỡ nội tạng.
Một nghiên cứu năm 2020 của Đại học Tsukuba, Nhật Bản.
Còn phát hiện ra rằng trà ô long làm tăng quá trình phân hủy chất béo lên khoảng 20%.
Và tiếp tục ngay cả khi ngủ đối với những người tham gia nghiên cứu.
Trà đen có đặc tính chống béo phì.
Những người ưa thích các loại trà đen sẽ rất vui khi biết rằng.
Nghiên cứu đã chỉ ra liên kết trà đen với việc giảm cân và giảm mỡ nội tạng.
Một báo cáo năm 2016 được công bố trên tạp chí Molecule nói rằng.
Polyphenol có trong trà đen vừa có đặc tính chống béo phì.
vừa giúp giảm trọng lượng cơ thể và mỡ nội tạng.
Những người tham gia một nghiên cứu năm 2014 được công bố trên tạp chí Food and Function.
Đã uống 3 tách trà đen mỗi ngày trong 3 tháng.
Đã giảm cân và giảm chu vi vòng eo nhiều hơn những người không uống trà.
Trà trắng tăng quá trình oxy hóa chất béo, giúp giảm cân.
Trà trắng được biết đến là loại trà tinh tế nhất và ít qua chế biến nhất.
Trà trắng chứa một lượng lớn chất chống oxy hóa.
Tuy nhiên, chúng chứa ít caffeine hơn các loại trà khác.
Chẳng hạn như trà đen và trà xanh.
Trà trắng cùng với trà xanh và trà ô long.
Đã được chứng minh là có tác dụng tăng tốc độ trao đổi chất.
Tăng quá trình oxy hóa chất béo, giúp giảm cân hoặc kiểm soát cân nặng tổng thể.
Một loại trà đen lên men của Trung Quốc được gọi là trà Phổ Nhĩ.
Có liên quan đến việc giảm cân hoặc giảm mỡ theo một số nghiên cứu.
Trà Phổ Nhĩ được làm từ lá của cây trà san tuyết cổ thụ.
Theo phương pháp đóng thành những bánh trà nén và cho lên men tự nhiên.
Trà phổ nhĩ có tác dụng giảm cholesterol, giảm mỡ máu, hỗ trợ giảm cân, ngăn ngừa xơ cứng mạch máu.
Làm giảm độc tố của thuốc lá.
Một nghiên cứu năm 2014 được công bố trên Phytotherapy Research cho thấy.
Những người tham gia nam mắc hội chứng chuyển hóa uống trà Phổ Nhĩ.
Đã thấy lượng mỡ trong cơ thể và chỉ số BMI giảm nhẹ.